các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu.
Thưa quý vị, trong khi hoạt động sản xuất kinh doanh tại một số quận huyện trên địa bàn thành phố đã được nới lỏng.
Thì tại một số vùng đỏ như quận Hoàn Kiếm, Thanh Xuân, Hoàng Mai, Đống Đa vẫn nỗ lực trong công tác thực hiện triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Với quyết tâm chuyển màu trong thời gian sớm nhất.
Theo ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, hiện nay trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Với tinh thần chỉ đạo của thành phố Hà Nội, quận Hoàn Kiếm đã tiến hành các phương án để chuẩn bị đi vào phục hồi sản xuất kinh doanh.
Sau thời gian giãn cách xã hội, tăng cường công tác phòng chống dịch, đồng thời chỉ đạo các phường tuyên truyền tới người dân.
và các hộ kinh doanh sẵn sàng cho việc hoạt động trở lại.
Tương tự quận Cầu Giấy, dù đã là vùng xanh, nhưng quận vẫn tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 20 CTUBND.
Ba tháng 9 năm 2021 của Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội.
Đánh giá và phân loại các khu dân cư, tổ dân phố và có biện pháp phù hợp với từng khu dân cư, tổ dân phố, bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Còn đối với quận Hai Bà Trưng cũng đang quyết tâm cao với tinh thần thu hẹp vùng đỏ, chuyển màu xanh sang vùng xanh.
Để đảm bảo an toàn đi vào hoạt động sản xuất theo chỉ đạo của thành phố Hà Nội.
Theo đó, hiện tại trên địa bàn quận Hai Bà Trưng có 14 phường là vùng xanh, 3 phường vùng vàng, còn duy nhất phường Minh Khai hiện vẫn là vùng đỏ.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó Chủ tịch Ubnd quận Hai Bà Trưng thông tin, hiện nay quận Hai Bà Trưng vẫn đang thực hiện theo chỉ thị 20 cho đến hết ngày 21 tháng 9.
Đối với phương án sau ngày 21 tháng 9, ubnd quận cũng đã có báo cáo đánh giá về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Từ nay cho đến ngày 21 tháng 9, không có thêm ca phát sinh ngoài cộng đồng quận, sẽ có những phương án phòng chống dịch trong tình hình mới.
Và đặc biệt khôi phục sản xuất kinh doanh.
Nói về kịch bản phòng chống dịch, đảm bảo mục tiêu vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế, ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho hay.
Trước khi được hoạt động trở lại, các địa điểm kinh doanh xây dựng mã qr để khi mở cửa sẽ áp dụng ngay.
Bên cạnh đó, các hộ kinh doanh sẽ phải ký cam kết đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Đối với những khu vực có nguy cơ sẽ có những phương án cụ thể chi tiết.
Ủy ban nhân dân quận sẽ mở cửa theo lộ trình từng khu vực.
Đối với những trường hợp vi phạm sẽ xử lý nghiêm và kiên quyết đóng cửa.
Bên cạnh đó, đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ trong không gian kín như nhà hàng, siêu thị, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo, nhà hát sẽ có yêu cầu phòng dịch khác.
Với tinh thần loại hình kinh doanh dịch vụ nào đóng cửa sau sẽ được cho mở trước.
Quận Hai Bà Trưng muốn mở lại tất cả các hoạt động dịch vụ từ mùng 1 tháng 10.
Tuy nhiên, đứng trước vấn đề này, mới đây có thông tin quận Hai Bà Trưng muốn mở lại tất cả các hoạt động dịch vụ từ mùng 1 tháng 10.
Theo phương án đề xuất, Ubnd quận Hai Bà Trưng, Hà Nội sẽ mở tất cả các hoạt động, dịch vụ trong trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10, nếu địa bàn được xác định tiêu chí là vùng xanh.
Thông tin nêu trên nằm trong báo cáo đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị 20, công điện 20 của Chủ tịch UBND tp và phương án phục hồi sản xuất, kinh doanh sau ngày 21 tháng 9.
Được Chủ tịch UBND quận Hai Bà Trưng ký gửi Thành ủy, UBND tp Hà Nội và các cơ quan liên quan.
Theo đó, phương án phục hồi sản xuất kinh doanh được Ubnd quận Hai Bà Trưng xây dựng, được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ 8 giờ ngày 21 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, quận này sẽ cho phép các doanh nghiệp, các nhà máy, cơ sở sản xuất, kinh doanh được mở cửa hoạt động trở lại với 50% công suất và phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Riêng một số loại hình kinh doanh như karaoke.
Vũ trường, quán bar, cơ sở kinh doanh dịch vụ spa, cơ sở làm đẹp, phòng khám thẩm mỹ, thẩm mỹ viện, các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao trong nhà, các khu vui chơi, giải trí, thể dục thể thao ngoài trời.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ game, internet sẽ chờ chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Riêng các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Đồng thời quận Hai Bà Trưng sẽ tiếp tục đóng cửa các chợ Bách Khoa, Nguyễn Công Trứ, Quỳnh Mai.
Ba chợ là chợ Hôm Đức Viên, chợ Mơ và chợ Đồng Tâm chỉ kinh doanh các mặt hàng thiết yếu tại chợ, đảm bảo tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Người ra vào chợ phải quét mã QR, giữ khoảng cách 2 mét.
Đối với các siêu thị, cửa hàng tiện ích, tiện lợi, các chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu được phép hoạt động 100% công suất.
Quận sẽ tiếp tục triển khai hoạt động 19 điểm bán hàng lưu động trên địa bàn các phường thuộc quận, sắp xếp hợp lý và thuận tiện nhất cho dân.
Riêng các nhà máy, cơ sở sản xuất, kinh doanh cho khu vực phong tỏa sẽ tiếp tục dừng hoạt động.
Quận cũng không cho phép tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Ở giai đoạn hai, từ ngày 1 tháng 10 trở đi, nếu quận được xác định là vùng xanh trong trạng thái bình thường mới.
Sẽ cho phép các doanh nghiệp, nhà máy, cơ sở sản xuất, kinh doanh, chợ, siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn quận được hoạt động 100% công suất.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép hoạt động trong trạng thái bình thường mới.
Nhưng phải chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh 5K, mã qr.
Đối với các chợ trên địa bàn quận sẽ được mở cửa, hoạt động trở lại khi đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Tuân thủ nghiêm thông điệp 5K và hướng dẫn của Bộ Y tế. Các siêu thị, cửa hàng tiện ích, tiện lợi.
Các chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu được phép hoạt động 100% công suất.
Các loại hình kinh doanh, thương mại, dịch vụ trên địa bàn quận trở về hoạt động trong trạng thái bình thường mới.
Đồng thời quận vẫn sẽ hạn chế tụ tập đông người ngoài công sở, bệnh viện, trường học.
Kết quả ban đầu cho biết 17 trên 18 phường không còn khu vực cách ly, phong tỏa.
Cũng theo báo cáo này, từ ngày 24 tháng 7 đến ngày 17 tháng 9, quận Hai Bà Trưng ghi nhận 243 trường hợp F.
Từ ngày bốn tháng 9 đến mười bảy tháng 9, quận có 39 ca f gồm 22 ca cộng đồng.
Bảy ca tại khu cách ly.
Đến nay, trên 98% người dân trong độ tuổi quy định trên địa bàn quận được tiêm chủng mũi một vaccine covid mười chín.
Tổng 6 đợt xét nghiệm diện rộng trên địa bàn, lấy 221.421 mẫu, có một mẫu RT PCR dương tính.
35 mẫu rt pcr chưa có kết quả.
Quận cho biết, dự kiến đến 21 tháng 9, 17 trên 18 phường thuộc quận không còn khu vực cách ly, phong tỏa, không có f trong cộng.
từ ngày mười sáu tháng chín đến hai mươi một tháng chín quận có một mẫu rt pcr dương tính
từ ngày mười sáu tháng chín đến hai mươi một tháng chín trên địa bàn quận tiếp tục thực hiện các nội dung về công tác phòng chống dịch
theo chỉ thị mười sáu cho đến khi không phát sinh f trong cộng đồng mới trong vòng mười bốn ngày.
Sau 8 giờ ngày 21 tháng 9, quận Hai Bà Trưng sẽ tiếp tục xét nghiệm theo nguyên tắc.
Đối với các khu vực vùng đỏ, lấy mẫu xét nghiệm 2 ba ngày một lần.
Với khu vực vùng cao, lấy mẫu xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần.
Khu vực còn lại sẽ lấy mẫu gộp đại diện hộ gia đình, mỗi gia đình lấy từ một đến hai người.
Ngoài ra, Hà Nội lên phương án đưa xe buýt hoạt động trở lại sau ngày 21 tháng 9.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, khác với phương án cho các loại hình vận chuyển như.
Shipper, taxi có thể hoạt động trong vùng xanh hoặc phạm vi mở rộng tại 19 quận huyện.
Đang giảm nguy cơ về dịch covid mười chín, xe buýt không thể hoạt động theo phân vùng, khu vực.
Do có tính kết nối mạng, liên tuyến nên xe buýt cần có không gian rộng để hoạt động.
Chính vì vậy, trong phương án đưa xe buýt vào hoạt động sau ngày 21 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải sẽ đưa ra các tiêu chí để buýt có thể chạy liên vùng để đạt hiệu quả hoạt động.
Đồng thời vẫn thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Theo đó, đối với hành khách, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết cần thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K.
Khai báo y tế điện tử, chỉ khai báo y tế bằng giấy theo mẫu tờ khai của Bộ Y tế.
Khi không thực hiện được khai báo y tế điện tử, hạn chế nói chuyện ăn uống trong suốt chuyến đi.
Và chủ động khai báo nếu xuất hiện các triệu chứng như ho, sốt, khó thở.
Với lái xe và nhân viên phục vụ trên xe, nhân viên phục vụ tại nhà chờ xe buýt nhanh BRT.
Phải được đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín cả trước, trong và sau khi kết thúc thời gian làm việc.
Theo đúng các quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đáng lưu ý, tại bộ tiêu chí này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đưa ra các tiêu chí thẻ xanh COVID và thẻ vàng COVID.
Cụ thể, thẻ xanh covid được cấp từ hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử cho các cá nhân.
Đáp ứng một trong các điều kiện.
Sau, đã tiêm mũi vaccine thứ hai được 14 ngày và không quá 12 tháng hoặc đã được tiêm một mũi vaccine.
Đối với các loại vaccine chỉ cần tiêm một mũi như vaccine Johnson của Johnson Johnson được 14 ngày và không quá 12 tháng.
Người nhiễm SARS-CoV-2 khỏi bệnh đã hoàn thành thời gian cách ly trong vòng 21 ngày tính từ khi khỏi bệnh.
Thẻ vàng covid được cấp từ hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử cho các cá nhân đáp ứng các điều kiện là đã tiêm một mũi.
Đối với vaccine có yêu cầu hai mũi được 14 ngày.
Đối với các cá nhân.
Không có thông tin dữ liệu trên hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử, sổ sức khỏe điện tử, có thể chứng minh bằng các giấy tờ có liên quan như.
Giấy chứng nhận tiêm chủng bảo đảm điều kiện của thẻ xanh hoặc thẻ vàng.
Với tiêu chí về lộ trình, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết các tuyến hoạt động trong khu vực vùng xanh sẽ chạy theo lộ trình đã được cơ quan nhà nước phê duyệt.
Các tuyến buýt chạy liên vùng sẽ có điều chỉnh để tránh những vùng đỏ nếu dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Về thời gian khôi phục lại hoạt động xe buýt, dự kiến chia làm ba giai đoạn.
Trong đó, giai đoạn 15 ngày sau thời điểm giãn cách xã hội, kể từ giờ ngày 21 tháng 9 đến hết ngày năm tháng mười.
Lái xe, nhân viên phục vụ trên xe và tại nhà chờ xe buýt nhanh BRT và hành khách phải có thẻ xanh covid hoặc thẻ vàng covid.
Và có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 bằng test nhanh kháng nguyên hoặc phương pháp rt pcr âm tính trong vòng 72 giờ.
Tần suất hoạt động của xe buýt không quá 50 công suất.
Xe chỉ được vận chuyển không quá 50 số chỗ, ngồi hoặc đứng và không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe, kể cả lái xe và nhân viên phục vụ.
Giai đoạn sau thời điểm giãn cách mười năm ngày, kể từ mùng 6 tháng 10, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe và tại nhà chờ xe buýt nhanh.
Và hành khách phải có thẻ xanh covid hoặc thẻ vàng covid và có kết quả xét nghiệm sars cov hai bằng test nhanh kháng nguyên.
Hoặc phương pháp rt pcr âm tính trong vòng 72 giờ.
Tần suất hoạt động của xe buýt không quá 80 công suất.
Xe chỉ được đáp ứng không quá 50% số chỗ, ngồi hoặc đứng và không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe, kể cả lái xe và nhân viên phục vụ.
Trong giai đoạn bình thường mới, lái xe, nhân viên phục vụ xe buýt và hành khách phải có thẻ xanh covid.
Xe buýt được hoạt động 100% công suất và không yêu cầu giãn cách các hành khách.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế.
Phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện.
Ở trong nước và quốc tế. Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.